Tại Trà Vinh, Quỹ đồng tài trợ mô hình thích ứng với biến đổi khí hậu gọi tắt là CCA vừa tổ chức tổng kết 5 năm hoạt động.
Với mục tiêu tăng thu nhập bền vững về mặt kinh tế cho các hộ nghèo, cận nghèo trong điều kiện chịu tác động của biến đổi khí hậu.
Tổng kết hoạt động 5 năm quỹ CCA Trà Vinh, nhiều mô hình sinh kế được đánh giá là thành công và thích ứng cao với biến đổi khí hậu.
Và được khuyến khích nhân rộng như là nuôi sò huyết, nuôi gia súc gia cầm theo hướng an toàn sinh học.
Đồng thời canh tác các giống cây trống chịu tốt với biến đổi khí hậu.